Thời tiết tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai tiếp tục là trạng thái tạnh ráo.
Ngày nắng, với mức nhiệt giao động là từ 25 đến 35 độ.
Từ chiều tối mai khi mà hội tụ gió trên mực 5.000 m được thiết lập thì mưa rông sẽ tăng trở lại.
Cục bộ có điểm có mưa với lượng khá nên người dân cần đề phòng sấm sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Mưa tăng trở lại cũng giúp nền nhiệt giảm đáng kể, trời mát mẻ dễ chịu.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Mưa rông nhiều hơn nên mức nhiệt cũng thấp hơn đôi chút, giao động trong ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Và cũng từ chiều tối mai thì mưa rông tại đây sẽ tăng mạnh, có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Ngoài ra thì mưa lớn cũng giúp nền nhiệt trên khu vực giảm nhanh, trời chuyển mát mẻ dễ chịu.
Các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Cũng duy trì nắng nóng với mức nhiệt giao động là từ 25 đến 36 độ.
Sau đó từ ngày mùng 5 thì do ảnh hưởng của tụ gió ở Bắc Bộ nên khu vực Thanh Hóa.
Nghệ An mưa rông cũng tăng dần, cùng nền nhiệt sẽ giảm nhẹ đôi chút.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Mưa cũng xuất hiện nhiều hơn vào lúc chiều tối nên nền nhiệt không quá cao.
Chỉ giao động là từ 24 đến 34 độ.
Người dân ở đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, dưới tác động của gió mùa Tây Nam.
Vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt tại đây không quá cao, dao động là từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Cũng duy trì mưa rông vào lúc chiều tối với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông thì cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt tại đây cũng chưa có nhiều biến đổi, dao động là từ 24 đến 33 độ.